Sáng ngày 13 tháng 11, Ủy ban nhân dân huyện Cao Phong tưng bừng tổ chức khai mạc lễ hội Cam Cao Phong lần thứ hai.
Và Hội trợ Nông nghiệp Du lịch Thương mại vùng Tây Bắc năm 2016.
Lễ hội được tổ chức trong 8 ngày từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 11 năm 2016.
Tại nhà văn hóa huyện Cao Phong, khu 2 thị trấn Cao Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Và công viên Trung tâm Bảo tồn Di sản Tiến sĩ Việt Nam, xóm Tiền, xã Bắc Phong.
Lễ hội và hội chợ do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ủy ban nhân dân huyện Cao Phong và Trung tâm Khuyến nông Quốc gia tổ chức.
Lễ hội này có 300 gian hàng.
Tại lễ hội, Trung tâm chứng nhận phù hợp Quasus đã trao giấy chứng nhận sản xuất cam.
Theo tiêu chuẩn VietGAP cho 120 hộ dân sản xuất cam.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực chào mừng lễ kỷ niệm 130 năm thành lập tỉnh.
năm tái lập tỉnh và lễ hội chiêng mường lần thứ hai năm 2016.
Đồng thời là dịp để quảng bá, giới thiệu nhãn hiệu.
Thương hiệu cam Cao Phong đã được Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ công nhận.
Chỉ dẫn địa lý là cơ hội cho các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh đẩy mạnh xúc tiến thương mại.
Nâng cao thương hiệu cam và các thương hiệu nông sản cam Cao Phong.